Thông tin từ tỉnh Quảng Nam, lực lượng cảnh sát 113 vừa khống chế bắt giữ hai đối tượng côn đồ nguy hiểm đòi nợ thuê gây rối an ninh trật tự.
Vào lúc 20 giờ tối qua, lực lượng cảnh sát 113 Công an tỉnh Quảng Nam nhận tin báo tại đại lý lốp ô tô Hoàng Bỉ số 456 đường Nguyễn Hoàng, thành phố Tam Kỳ có hai đối tượng gây rối an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát 113 nhanh chóng đến hiện trường khống chế bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Lân Trường và Nguyễn Đức Duy, tịch thu một mã tấu dài 60 cm, một kéo cắt chỉ và một xe mô tô.
Qua xác minh ban đầu được biết, hai đối tượng Trường và Duy đến đại lý Hoàng Bỉ để đòi nợ, hăm dọa nhân viên.
cảnh sát một trăm mười ba đã tiến hành lập biên bản bàn giao vụ việc và đối tượng cho công an tp tam kỳ để xử lý theo thẩm quyền